Xảy ra nguyên nhân xuất phát từ việc người điều khiển xe trên đường.
Mà trong cơ thể có chất ma túy hoặc nồng độ cồn.
Chính vì vậy, việc tập trung xử lý đối với các hành vi này là hết sức cần thiết.
Góp phần tác động mạnh mẽ và làm chuyển biến tích cực ý thức của người tham gia giao thông.
Riêng trong năm 2021, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt.
Công an thành phố Hải Phòng đã xử lý hơn 1.000 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Và theo quy định xử lý vi phạm hành chính.
Thì các trường hợp này đều phải tạm giữ phương tiện và tước giấy phép lái xe.
Đây cũng là một trường hợp say rượu lái xe có nồng độ cồn vi phạm là 0,339 mg trên một lít khí thở.
Dù đã biết rất rõ chế tài xử lý nghiêm khắc với hành vi sử dụng rượu bia.
Điều khiển phương tiện tham gia giao thông. Nhưng ai cũng tìm cho mình một lý do.
Thực ra là mình cũng có uống một ít nhưng mà thực ra là mình vẫn làm chủ mọi cái. Cái túi ni lông này đấy
Được thì mình mới đi chứ không phải là mình say hay là gì cả.
Hoàn toàn mình tỉnh táo.
Khi họ đã sử dụng nồng độ cồn là họ đã cố tình điều khiển phương tiện.
Bởi vì họ biết trong cơ thể họ và người lái xe biết là mình đang sử dụng, đã có sử dụng và vẫn điều khiển phương tiện.
Có nhiều trường hợp khi mà mình yêu cầu mời họ, yêu cầu họ thổi cái cho yêu cầu kiểm tra đấy.
Thì họ đã, một là họ có thể giả vờ thổi vào với cái hơi rất là nhẹ.
Không đủ để.
Cái lượng cồn máy có thể đo được lên.
Lái xe sử dụng rượu bia luôn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Và đây cũng là nguyên nhân của nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng thời gian qua.
Do đó, việc tăng cường công tác kiểm tra trên các tuyến giao thông.
Áp dụng các biện pháp xử phạt nặng là hết sức cần thiết.
Lực lượng cảnh sát giao thông thường xuyên tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm đối với các trường hợp điều khiển xe.
Trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy hoặc vi phạm nồng độ cồn.
Nhằm cảnh báo kịp thời, ngăn chặn hậu quả tai nạn giao thông có thể xảy ra.
Tuy nhiên, quan trọng nhất là người tham gia giao thông phải chủ động ý thức.
Không sử dụng rượu bia, ma túy, chất kích thích trước khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Từ đó đảm bảo an toàn cho chính bản thân mình và những người tham gia giao thông khác.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hải Phòng cũng khuyến cáo.
Việc kiểm tra xử lý lỗi vi phạm về nồng độ cồn sẽ được các tổ công tác tiến hành thường xuyên, liên tục.
Chính vì vậy, người dân cần có ý thức tự giác chấp hành.
Khi đã sử dụng rượu bia thì không lái xe.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Sơn La.
Chủ trì phối hợp với công an huyện Mai Sơn và các đơn vị chức năng.
Đã bắt giữ thành công đối tượng Lò Mạnh Cường, sinh năm 2003.
Trú tại bản Lù, xã Triềng Lương, huyện Mai Sơn về hành vi giết người, cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng Cường đã thừa nhận.
Toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Do cần tiền mua ma túy để sử dụng, vào ngày 4 tháng 4.
Cường đã đến khu vực hỏm Buôn Hậu thuộc địa phận bản Lù, xã Triềng Lương, huyện Mai Sơn.
Với ý định cướp tài sản của người dân qua đường.
Khi thấy một nam thanh niên đi xe máy một mình qua khu vực trên.
Cường đã xin đi nhờ và được sự đồng ý.
Sau đó Cường đã dùng dao bấm sát hại nạn nhân và cướp chiếc xe máy.
Nhận được tin báo, công an Sơn La đã triển khai lực lượng.
Nhanh chóng điều tra xác minh, bắt giữ đối tượng.
Đang trên đường vận chuyển một số lượng lớn ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Từ huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa ra tỉnh Hà Nam để bán kiếm lời.
Đối tượng Đặng Thị Hiền sinh năm 1988, trú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Nam bắt giữ.
Vào tối ngày 11 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Công an.
xã Văn Xá, huyện Kim Bảng bắt quả tang đối tượng Đặng Thị Hiền.
Đang vận chuyển 4 túi bên trong có chứa 758 viên nén màu đỏ.
Nghi là ma túy tổng hợp tại đường tránh thành phố Phủ Lý thuộc địa phận xã Văn Xá, huyện Kim Bảng.
Tại cơ quan công an, Hiền khai nhận số viên nén màu đỏ trên là ma túy dạng hồng phiến.
Mua ở khu vực huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa mang ra Hà Nam để bán kiếm lời thì bị bắt giữ.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Một đối tượng có hành vi mua bán số lượng lớn tài khoản ngân hàng đã bị phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an.
Huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang điều tra làm rõ. Đáng chú ý, số tài khoản trên nghi là có liên quan.
Tới hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Các đối tượng sử dụng để luân chuyển dòng tiền lên tới hàng tỷ đồng.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Hồng Minh.
Qua quan hệ xã hội, Minh có quen biết với một đối tượng ở tỉnh Tây Ninh và hai người đã thống nhất với nhau.
Tìm cách mở các tài khoản ngân hàng. Minh sẽ được trả 500.000 một tài khoản.
Sau đó Minh đã tìm liên hệ với nhiều người để mở và đứng tên tài khoản và trả 200.000 đồng một tài khoản.
Bước đầu đối tượng Nguyễn Hồng Minh khai nhận đã mua được 46 tài khoản ngân hàng của 10 người.
Sau khi mua xong tài khoản ngân hàng thì Minh thu lại điện thoại đã giao cho mọi người.
Mang tài khoản ngân hàng vào Tây Ninh để bán trực tiếp cho đối tượng quen biết trên.
Với giá 26 triệu đồng.
Ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại trường tiểu học Phù Đồng.
Khu phố 8A, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, khiến một nữ sinh lớp 6 tử vong.
Nạn nhân là học sinh lớp 6 của một trường học trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Là con của ông Đặng Đình Điều, bảo vệ và bà Nguyễn Thị Mai, lao công của trường tiểu học Phù Đồng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 7 giờ 20 phút cùng ngày.
Đám cháy bất ngờ bốc ra từ khu nhà tạm của nhân viên bảo vệ trường.
Lúc này bà Mai cùng với con nhỏ chạy vội ra ngoài hô hoán cầu cứu.
Riêng nạn nhân đang nằm ngủ phía bên trong không kịp thoát thân.
Nghe tiếng cứu, ông Điền cùng với lãnh đạo giáo viên trong trường chạy tới đập tường cứu con gái.
Tuy nhiên, do bên trong có nhiều mút xốp cách nhiệt nên ngọn lửa bốc cháy dữ dội.
Bao trùm cả căn nhà khiến cho việc tiếp cận và cứu người gặp nhiều khó khăn.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy tỉnh Đồng Nai đã điều động nhiều xe chuyên dụng.
Cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Đến khoảng 8 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy khiến cho bé gái tử vong.
Nhà tạm bảo vệ rộng khoảng 20 m hai cháy đen, nhiều mái tôn đổ sập xuống đất.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.